Nước Nguyễn Xuân Phúc cũng tới dâng hương tại đền thờ Quốc tổ Lạc Long Quân trong quần thể khu di tích lịch sử đền Hùng.
Để tưởng nhớ công ơn các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước.
Đền được xây dựng tại núi Sim, xã Chu Hóa, thành phố Việt Trì, khánh thành vào ngày 29 tháng 3 năm 2000.
Đúng vào dịp lễ giỗ tổ Hùng Vương năm Kỷ Sửu 2009.
Sáng mai, ngày 10 tháng 4, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc sẽ chủ trì lễ giỗ tổ Hùng Vương năm Nhâm Dần 2024.
Để tri ân công đức các vua hùng.
Đã có công dựng nước tại điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm nay, tức ngày 9 tháng 3 âm lịch, nằm trong khuôn khổ các hoạt động giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ hội đền Hùng năm 2022 tại tỉnh Phú Thọ đã diễn ra chương trình nghệ thuật Linh thiêng nguồn cội đất tổ Hùng Vương.
Gắn với kỷ niệm 10 năm UNESCO công nhận tín ngưỡng thờ cúng Hùng Vương là di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Chương trình nghệ thuật đã diễn ra tại sân khấu công viên Văn Lang.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ với chủ đề Linh thiêng nguồn cội đất tổ Hùng Vương.
Bên cạnh các hoạt động chính như lễ giỗ Đức Quốc Tổ Lạc Long Quân và lễ dâng hương tưởng niệm Tổ mẫu Âu Cơ.
Sau đó là màn bắn pháo hoa tầm cao phục vụ đồng bào và du khách về dự giỗ tổ Hùng Vương năm 2022.
Trước đó, nhằm đảm bảo an ninh trật tự tại các khu vực diễn ra hoạt động của lễ hội.
Công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành triển khai lực lượng làm nhiệm vụ phân luồng phương tiện giao thông.
Đảm bảo an toàn cho du khách tham gia các hoạt động lễ hội.
Thưa quý vị, dù ai đi ngược về xuôi, nhớ ngày giỗ tổ mùng 10 tháng 3.
Câu ca dao như một lời nhắc nhở mỗi người dân Việt Nam dù đi đâu về đâu cũng phải nhớ về nguồn cội của dân tộc.
Và lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các vua Hùng đã có công dựng nước.
Bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước, không chỉ tôn vinh công lao giữ nước của các vua Hùng.
Của các bậc tiền nhân, mà trên hết là lời nhắc nhở ý thức trách nhiệm giữ nước của các thế hệ sau.
Trong đó có lực lượng công an nhân dân, học tập và làm theo lời Bác trải qua 77 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Lực lượng công an nhân dân đã không ngừng lớn mạnh, thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong giữ vững an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đóng góp rất quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước và bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Dựng nước phải đi đôi với giữ nước.
Trong đó, theo Chủ tịch Hồ Chí Minh, giữ nước đó là quyết tâm, chiến đấu, hy sinh.
Để bảo vệ toàn vẹn lãnh thổ, độc lập, thống nhất và chủ quyền của đất nước.
Giữ nước còn là toàn tâm toàn ý phục vụ nhân dân.
Bởi nhân dân là gốc của đất nước.
Và giá trị lịch sử đó là sợi chỉ đỏ xuyên suốt trong chặng đường 77 năm qua của lực lượng công an.
Bởi công an Việt Nam là công an nhân dân, dựa vào nhân dân để công tác, chiến đấu và vì nhân dân phục vụ.
Những cái năm đã qua thì cũng có thể thấy rằng là công an nhân dân không thể hoàn thành được nhiệm vụ.
Như đã lập nên những chiến công thành tích ấy nếu tách rời khỏi nhân dân.
Thế vì vậy cho nên ở đây đấy.
Chúng ta phải hiểu một điều rằng công an Việt Nam này đấy, bản chất là công an nhân dân.
Thì cái bản chất này nó thể hiện trên cả hai mặt.
Một mặt đấy là được thành lập ra không có một cái mưu cầu nào khác, mục đích nào khác là phục vụ nhân dân.
Là của nhân dân, là con em nhân dân ấy.
Nhưng cái ý nghĩa thứ hai đấy, mình sinh ra, mình được thành lập vì nhân dân, phục vụ nhân dân.
Thì đấy là cái nghĩ rằng là cái sứ mệnh của mình.
Cái trách nhiệm của mình.
Nhưng quên mất rằng không có nhân dân thì không có mình.
Cái sự tồn vong của mình là gắn với hai chữ nhân dân.
Trong bối cảnh thế giới và trong nước có nhiều diễn biến phức tạp.
Các thế lực thù địch vẫn luôn âm mưu chống phá Đảng, chống phá nhà nước.
Lời căn dặn phải cùng nhau giữ lấy nước của Bác càng có ý nghĩa thực tiễn.
Trong đó, lực lượng công an nhân dân quyết tâm giữ vững an ninh trật tự.
Để bảo vệ, xây dựng và phát triển đất nước.
Việt Nam trở thành điểm đến an toàn, trở thành tâm điểm của thế giới.
Khi nhiều sự kiện lớn được tổ chức tại Việt Nam.
Là hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần 2, Đại lễ Vê sắc Liên Hợp Quốc.
Hội nghị cấp cao ASEAN và nhiều hoạt động quốc tế quan trọng khác.
Tất cả đều được đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối.
Trong suốt cả một cái thời gian vừa qua.
Việt Nam chúng ta là luôn luôn tổ chức rất nhiều các cái cuộc hội thảo.
Cũng như là các cái tổ chức sự kiện.
Mà trong đó chúng ta lấy cái nhiệm vụ số 1 là đảm bảo an ninh an toàn.
Và chúng ta đã thực hiện được những điều đó.
Và rất có uy tín với quốc tế.
Bởi vậy tôi cho rằng là nó sẽ làm quảng bá cái hình ảnh của Việt Nam ra trường thế giới.
Đó là gì? Đây là một nước an ninh nhất, an toàn nhất.
Và là một nước yêu chuộng hòa bình nhất. Và thì.
Và đang tiến hành các cái công cuộc cải cách mở cửa rất là hiệu quả.
Bảo vệ sự bình yên của nhân dân, tại bất cứ nơi đâu luôn có hình ảnh của lực lượng công an.
Đấu tranh không khoan nhượng, chấn áp mạnh với các loại tội phạm.
Trật tự, kỷ cương, an ninh xã hội, an ninh con người có nhiều chuyển biến tích cực.
Được nhân dân đồng tình ủng hộ, đánh giá cao.
Đặc biệt trong suốt hơn 2 năm phòng chống dịch covid mười chín.
Lực lượng công an, một trong những lực lượng tuyến đầu.
Đã nỗ lực có mặt tại những điểm nóng, khu vực cách ly, phong tỏa.
Hình ảnh đó đã trở thành điểm tựa để người dân an tâm hơn.

Cán bộ chiến sĩ công an thực hiện các cái nhiệm vụ góp phần để chúng ta khoanh vùng, chúng ta truy vết. Nghị quyết Đại hội 13 của Đảng đã xác định.
Xây dựng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đây là một chủ trương lớn của Đảng, tạo tiền đề, điều kiện cơ bản quan trọng.
Để bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Điều này cũng đang đặt ra cả cơ hội và thách thức cho công tác xây dựng công an nhân dân.
Đáp ứng các yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Chúng tôi thì có một cái điều mong muốn là nhân dân sẽ được sống trong hòa bình.
Trong ổn định, trong hạnh phúc và để làm cái tiền đề.
Để cho cả nước chúng ta sẽ ổn định và phát triển.
Lực lượng công an sẽ làm hết sức mình để phục vụ cho cái mục tiêu đó.
Phục vụ đất nước, phục vụ nhân dân.
Lời Bác dạy tại đền Hùng cách đây 68 năm.
Các vua Hùng đã có công dựng nước.
Bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước.
Được ví như một mệnh lệnh vang vọng trường tồn cùng với đất nước.
Với dân tộc Việt Nam.
Càng thấm thía lời dạy của Bác.
Càng quyết tâm thực hiện tốt lời dạy của người.
Và lực lượng công an nhân dân quyết tâm vượt qua mọi khó khăn, thử thách.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Giữ vững an ninh trật tự, phục vụ đắc lực công cuộc xây dựng.
Bảo vệ và phát triển đất nước.
Xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, Nhà nước.
và nhân dân.
Thưa quý vị, một bệnh nhân bị sốc nhiễm khuẩn, suy đa tạng, viêm tụy hoại tử.
Nhiễm covid 19 trong tình trạng nguy kịch.
Sau một thời gian dài điều trị.
đã hồi phục vụ đắc lực
Và được xuất viện.
Kỳ tích này là nhờ sự nỗ lực hết mình cứu sống bệnh nhân.
Của đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện 19 tháng 8 Bệnh Bộ Công an.
Mời quý vị cùng đến với câu chuyện cảm động ở nơi hồi sinh của sự sống này.
Trở về từ cửa tử.
Và như được sinh ra lần thứ hai.
Anh Trương Văn Hưng ở huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Không giấu được niềm vui, cảm xúc.
Sau một thời gian điều trị tích cực tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Những người đồng đội.
Đồng chí ở quê hương.
Đã đến bệnh viện để chia sẻ niềm vui với anh và gia đình.
Đó cũng là nguồn động viên lớn.
Để anh sớm trở lại với nhiệm vụ công tác.
Được nghe mọi người kể lại.
Thì tôi phải nói là trong cái tình trạng thập tử nhất sinh ấy.
May được các bác sĩ của bệnh viện.
Đặc biệt là cái khoa hồi sức tích cực.
Đã dùng tất cả các biện pháp.
Cấp cứu kịp thời.
Tôi đã giữ được.
Hại được tính mạng.
Và bây giờ tình trạng sức khỏe của tôi rất là tốt.
Các bác sĩ này.
Các nhân viên y tế rất là quan tâm.
Chu đáo trong việc điều trị.
Động viên trong suốt cái quá trình.
Tôi điều trị tại bệnh viện.
Thế là tôi mới được.
Cái tình trạng sức khỏe của tôi.
Nó mới nhanh chóng được hồi phục như hiện tại.
Đại úy Trương Văn Hưng.
Được chuyển vào khoa điều trị tích cực.
Và chống độc.
Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Trong tình trạng.
Suy hô hấp.
Huyết áp tụt.
Và suy đa.

Nghiệm của bệnh nhân được bác sĩ chẩn đoán sốc nhiễm khuẩn nặng.
Suy đa tạng.
Phác đồ điều trị.
Cái quá trình điều trị.
Nó đã rất phức tạp.
Rất khó khăn rồi.
Tuy nhiên là trên một cái bệnh nhân nhiễm covid.
Thì cái sự phức tạp khó khăn đấy.
Nó lại còn gấp lên nhiều lần nữa.
Vì các cái quy trình mà áp dụng.
Đối với bệnh nhân bình thường.
Nó khác với quy trình áp dụng trên một cái bệnh nhân nhiễm covid.
Sau 3 ngày.
Điều trị tích cực như thế.
Với sự nỗ lực cố gắng của các bác sĩ.
Các điều dưỡng.
Ở trong khoa.
Thì bệnh nhân đã cải thiện các chức năng cơ quan.
Cải thiện một cách rõ rệt.
Đến ngày thứ bảy.
Sau khi là áp dụng các kỹ thuật điều trị hiện đại tiên tiến như thế.
Thì bệnh nhân đã hồi phục khá là tốt.
Và chúng tôi đã bỏ được máy thở cho bệnh nhân.
Cho bệnh nhân tự thở.
Và bệnh nhân đã nói chuyện được.
Cho đến ngày hôm nay thì như các bạn thấy là.
Bệnh nhân đã hoàn toàn bình thường.
Gần như hoàn toàn bình thường.
Bệnh nhân đã được ra viện.
Với quyết tâm cao của tập thể khoa điều trị tích cực.
Và chống độc đơn nguyên ICU covid mười chín.
Cùng với sự chỉ đạo sát sao của ban giám đốc bệnh viện.
Đại úy Trương Văn Hưng đã được cứu sống.
Là người vợ.
Hàng ngày túc trực bên cạnh chồng.
Chị Hạnh không khỏi xúc động vì sự tận tình chăm sóc.
Không quản ngày đêm của các bác sĩ.
Cái đêm hôm mà hai bố con và cùng một anh.
Cũng là y tá bác sĩ ở bệnh.
Ở cơ quan của em xuống cùng em nữa.
Khi mà nghe tin là cái tỷ lệ tiên lượng.
Tỷ lệ sống và thành công của chồng em.
Nó dưới 1%.
Thực sự là tim của em nó gần như là nó đập rất là nhanh.
Nói chung là nước mắt của em cứ tuôn trào thôi.
Thực sự là mình đã cố gắng kìm nén rồi.
Nhưng thực sự là rất là đau đớn luôn.
Khi mà nghe tỷ lệ thành công của chồng mình rất là thấp như vậy.
Kể cả bố chồng em cũng như thế.
Kiểu như là chết đứng lặng người luôn ấy.
Tôi rất là muốn gửi.
Thay mặt gia đình.
Gửi lời cảm ơn đến tất cả lãnh đạo của bệnh viện.
Lãnh đạo của khoa cũng như là toàn bộ đội ngũ y tế bác sĩ ở đây.
Đã tận tình, chu đáo và chăm sóc chúng tôi trong suốt khoảng thời gian qua.
Để giúp chồng tôi có thể hồi phục một cách rất nhanh chóng.
Trường hợp của đại úy Trương Văn Hưng.
Là một trong rất nhiều những bệnh nhân tiên lượng nặng.
Đã được hồi sinh tại Bệnh viện 19 tháng 8 Bộ Công an.
Với sự tận tâm, tận sức trong lĩnh vực nghiên cứu.
Cập nhật công nghệ điều trị mới.
Cùng trang thiết bị y tế hiện đại.
Bệnh viện 19 tháng 8 đang nỗ lực xây dựng hình ảnh đẹp.
Về người chiến sĩ y tế công an trong lòng nhân dân.
Góp phần quan trọng nâng cao uy tín của y tế công an.
Trong hệ thống y tế quốc dân.
Thưa quý vị, với chủ đề Tận hưởng Đà Nẵng.
Chương trình kích cầu du lịch năm 2023.
Với sự đồng hành của hơn 200 doanh nghiệp.
Vào ngày hôm nay, ngay trong ngày nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương đầu tiên.
Đà Nẵng đã thu hút hàng nghìn lượt khách.
Bởi sự phong phú của các hoạt động vui chơi giải trí.
Và đây là một tín hiệu khởi sắc cho ngành du lịch.
Sau khi mở cửa trở lại.
Mời quý vị cùng đến với những ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ.
Công viên nước này đã thu hút gần 1.500 lượt khách.
Khi đến vui chơi, nghỉ dưỡng.
Tất cả du khách sẽ được giảm giá 30% phí dịch vụ.
Đây cũng là một trong 8 gói sản phẩm chính.
Được Đà Nẵng tập trung kích cầu mở đầu mùa du lịch năm nay.
Đầu tiên thì mình thấy có hứng thú.
Với lại cái tắm nước khoáng nóng của Nhật Bản.
Thì nó là một cái rất là cho mình gợi ý khi đến đây.
Thứ hai là mình thấy là cũng đang có khuyến mại nữa.
Nên là cũng là một trong những lý do để mình chọn Oil Center ở đây.
Chúng tôi rất vui khi được đồng hành cùng thành phố.
Trong mùa kích cầu du lịch năm 2000.
Dự kiến trong 2-3 ngày tới.
Sẽ có khoảng 2.000 đến 2.500 lượt khách.
Đến với công viên nước Mikazuki.
Đây là một tín hiệu đáng mừng.
Tuy vậy, chúng tôi vẫn hướng dẫn du khách.
Tuân thủ đầy đủ các biện pháp.
Phòng dịch trước khi vào khu vui chơi.
Còn tại các bãi biển Đà Nẵng như Mỹ An, Mỹ Khê.
Luôn là địa điểm hấp dẫn đối với người dân, du khách.
Bởi các hoạt động thể thao lướt sóng.
Và dịch vụ trên bãi biển.
Theo ban quản lý, lượng người tập trung về đây.
Trong ngày nghỉ lễ đầu tiên tăng gấp đôi so với ngày thường.
Bên cạnh việc tập trung xây dựng các sản phẩm mới.
Phục vụ du khách, công tác đảm bảo an ninh an toàn.
Cũng được chú trọng.
Hiện nay thì lực lượng của đội cứu hộ dọc hai tuyến biển.
Trên Hoàng Sa, Võ Nguyên Giáp, Trường Sa và Nguyễn Tất Thành.
Bố trí anh em trực quân số 100% để.
Và bên cạnh đó thì những khu vực trọng điểm.
Sẽ tổ chức tổ tuần tra đến 21 h 30 hàng đêm.
Để nhắc nhở cái lượng du khách du lịch.
Mà họ đi ra chơi biển họ tắm.
Để cho đảm bảo an toàn.
Cái thứ hai nữa thì thường xuyên cái tuyên truyền.
Trên cái hệ thống loa phát thanh ven biển.
Để khuyến cáo người dân và du khách.
Tắm ở những khu vực mà có.
Lực lượng cứu hộ.
Để cho tránh cái trường hợp.
Sự cố đuối nước đáng tiếc xảy ra.
Bắt đầu từ hôm nay.
Đà Nẵng cũng đưa vào hoạt động chương trình.
Biểu diễn âm nhạc điện tử.
Lần đầu tiên tổ chức có tên.
Diễn ra tại công viên bờ đông Cầu Rồng.
Từ 15 h đến 18 h hàng ngày.
Người dân và du khách sẽ được trải nghiệm.
Dòng nhạc điện tử hiện đại và văn minh.
Đang thu hút đông đảo giới trẻ.
Trên toàn thế giới.
Bên cạnh đó, các điểm đến như bảo tàng.
Khu danh thắng Ngũ Hành Sơn tại Đà Nẵng cũng được miễn phí 100.
một trăm linh vé vào cửa
Nhằm thu hút du khách trở lại.
Dịp lễ Giỗ Tổ Hùng Vương năm nay.
Trùng với dịp nghỉ cuối tuần.
Người dân có thời gian cho những chuyến du lịch trải nghiệm.
Tại huyện đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi.
Chuyến tàu cao tốc đưa khách từ Đà Nẵng.
Ra thẳng huyện đảo Lý Sơn cũng chính thức.
Đi vào hoạt động càng góp phần giúp huyện đảo.
Thu hút khách du lịch đông.
Không khí tấp nập và nhộn nhịp cũng đã quay trở lại.
Sau thời gian dài du lịch bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh. Trưa ngày 9.
Tháng 4, hơn 300 khách trên chuyến tàu.
Đầu tiên khởi hành từ Đà Nẵng.
Đã đặt chân tới hòn đảo Lý Sơn.
Trong sự chào đón của chính quyền.
Và người dân huyện đảo.
Cùng với du khách từ nhiều tỉnh thành đến Lý Sơn.
Xuất phát từ cảng Sa Kỳ, Quảng Ngãi.
Không khí đông vui, rộn ràng.
Đã rất lâu rồi, nay mới quay trở lại.
Vì chị cũng chưa có điều kiện.
Do chưa có điều kiện đi nhưng mà lần này thì nghe nói.
Có chuyến tàu đi thẳng nên chị đi.
Chị nghĩ là nó có thuận tiện hơn.
Nó rút ngắn thời gian của mình hơn.
Mình đến Lý Sơn lần này lần thứ ba rồi.
Ở đây khá là rẻ với lại mọi người thân thiện.
Cho nên mình thích đến đây nhiều.
Tại các cơ sở lưu trú trên địa bàn huyện đảo.
Ghi nhận lượng khách đặt phòng khá đông.
Riêng khách sạn này với tổng số 93 phòng.
Đã được đặt kín chỗ.
So với lượng khách trước đây.
Thì mọi người đã biết về tình hình dịch bệnh.
Rất khó khăn.
Dẫn đến là lượng khách rất là ít, rất là vắng.
Nhưng mà trong dịp lễ này.
Thì lượng khách đã bắt đầu phát triển.
Và nhiều nguồn khách đã.
Tới Lý Sơn.
Trong ngày đầu tiên của dịp nghỉ lễ.
Giỗ Tổ Hùng Vương năm nay, huyện đảo Lý Sơn.
Đón khoảng 1.000 khách.
So với những năm trước khi chưa chịu tác động.
Bởi dịch bệnh vẫn là con số khiêm tốn.
Tuy nhiên, đây đã là tín hiệu đáng mừng.
Trong giai đoạn phục hồi du lịch. Đối với huyện đến thời điểm này thì thứ nhất chúng tôi có những cái yếu tố.
Có thể là đón khách thoải mái, tức là không phải ngại ngần về cái chuyện dịch. Thì đối với người dân Lý Sơn đã tiêm 100% mũi 2 và trên 60% là mũi 3 và phủ hết toàn dân, thì cái này cũng là một cái điều tốt để cho tất cả du khách của Lý Sơn chúng tôi mở cửa thì nó rất an toàn. Thời gian đến, nhất là dịp lễ 30 tháng
Từ 1 tháng 5 tới đây, huyện đảo Lý Sơn.
Sẽ tổ chức nhiều hoạt động lễ hội.
Thu hút và đáp ứng nhu cầu tham quan vui chơi của du khách.
Là một trong những điểm đến nổi bật.
Và ấn tượng nhất của tỉnh Quảng Ngãi.
Lý Sơn kỳ vọng du lịch sớm bứt phá.
Phục hồi góp phần nâng cao đời sống.
Cho bà con huyện đảo.
Hôm nay trong ngày đầu của kỳ nghỉ lễ.
Giỗ tổ toàn quốc đã xảy ra 27 vụ.
Tai nạn giao thông đường bộ làm chết.
Một người bị thương 14 người.
Đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ.
Các địa phương đã kiểm tra và xử lý.
Hơn 7.000 trường hợp, xử phạt.
Nộp kho bạc nhà nước 5,9 tỷ đồng.
Tạm giữ 24 xe ô tô, hơn
bảy trăm mười xe mô tô tước bốn trăm hai mươi
120 giấy phép lái xe các loại.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ của cục.
Đã kiểm tra và xử lý hơn 100 trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông, xử phạt.
Gần 480 triệu đồng.
Trên các tuyến cao tốc có lúc lực lượng phương tiện.
Đông phải di chuyển chậm nhưng.
Không xảy ra ủn tắc.
Tiếp tục với những thông tin khác.
Vào rạng sáng nay, một vụ cháy lớn đã.
Xảy ra trên đường Lý Thường Kiệt, khu phố.
Phú Thanh, phường Tân Phú, thành phố.
Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước. Ngọn lửa đã.
Thiêu dụi hoàn toàn một trung tâm đồ chơi xe máy.
Cùng một kiosk bên cạnh, ước tính thiệt hại.
Hàng tỷ đồng, rất may là không.
Có thiệt hại về người.
Nhận được tin báo.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và.
Cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Đã điều động 5 xe chuyên dụng cùng.
Cán bộ chiến sĩ có mặt tại.
Hiện trường để khống chế ngọn lửa.
Khu vực xảy ra cháy là nơi.
Chứa nhiều xe máy cùng dầu nhớt.
Và vật dụng dễ bắt lửa nên khi đến.
Nơi đám cháy đã bùng phát dữ dội.
Xung quanh đều có cửa cuốn khiến công tác chữa cháy.
Gặp nhiều khó khăn. Các lực lượng đã.
Phải phá cửa để nhanh chóng xử lý đám cháy.
Và sau gần 1 giờ đồng hồ.
Đám cháy được khống chế. Nguyên nhân của vụ cháy.
Được cơ quan chức năng điều tra.
Thưa quý vị, hiện thì sinh viên và học sinh.
Đang phải đối diện với rất nhiều áp lực.
Đó có thể là những vấn đề trong chuyện gia đình.
Trong chuyện tình cảm hay là học tập.
Những điều này đã cản trở khó khăn.
Trong giai đoạn dịch bệnh và cách giải quyết.
Những vướng mắc cũng không có gì hiệu quả hơn.
Là bằng việc được chia sẻ, được lắng nghe.
Và thấu hiểu. Ở câu chuyện chúng tôi ghi nhận.
Là tâm sự của những em học sinh đã biết đặt mình.
Vào vị trí của bố mẹ và thầy cô.
Và cũng chính người lớn cũng đã tìm cách.
Để lắng nghe con trẻ, để giúp xóa đi.
Giúp các em giảm tỏa những áp lực.
Cái đợt chọn trường thi cấp 3.
Sợ sức của em không vào được trường Phúc Lợi.
Thì em có chọn trường thấp điểm hơn.
Nhưng bố mẹ em.
Vẫn muốn, vẫn ép em vào trường Phúc Lợi.
Thì lúc đấy em rất áp lực.
Là một người đã từng bị.
Bạo lực học đường và đã vượt qua được rồi ạ.
Đó là hai trong số.
Nhiều em học sinh tại một trường trung học phổ thông.
Đã từng bị ảnh hưởng tâm lý.
Bởi những vướng mắc trong cuộc sống.
Cũng như trong học tập.
Và cách mà các em giải quyết vấn đề.
Lúc đầu em, sức của em.
Em chỉ nghĩ em vào được Nguyễn Văn Cừ thôi.
Thì từ nhà em sang Nguyễn Văn Cừ rất là xa.
Thì từ nhà em đến Phúc Lợi.
Kiểu 5 phút thôi cho nên bố mẹ em kiểu.
Tiện, muốn gần thì.
Thì muốn em vào Phúc Lợi.
Đấy thì em cũng muốn bố mẹ em.
Chia sẻ nhiều cái là.
Cố gắng thi Phúc Lợi để tiện đường.
Không bị khổ những trời mưa, trời nắng ạ.
Suy nghĩ tích cực.
Để hành động tích cực chính là cách.
Minh Hòa, Ánh Dương và nhiều em.
Học sinh khác đã lựa chọn khi gặp vấn đề về tâm lý.
Các em tìm cách chia sẻ.
Vấn đề với thầy cô, bố mẹ.
Đặc biệt, biết đặt mình vào hoàn cảnh của người lớn.
Để lắng nghe nỗi lòng.
Của người làm cha làm mẹ.
Em thấy em sống lạc quan, em vui.
Với cả em.
Chia sẻ với bố mẹ, với các bạn.
Những điều em khúc mắc.
Thì sẽ có những hướng giải quyết.
Và em sẽ không áp lực hơn.
Làm thế nào để cho con trở thành bạn của mình.
Thì đó mới là cái vấn đề.
Mà mỗi phụ huynh sẽ cần phải lưu tâm.
Khi có hiểu thì mới có thương.
Vậy thì bạn có hiểu được con của mình hay không?
Ở lứa tuổi đó con cần gì.
Thì tôi nghĩ rằng khi đã hiểu được con.
Đồng hành với con thì sẽ tìm được.
Cho con những cái giải pháp, những cái hướng.
Mà khi con gặp phải những vấn đề tiêu cực.
Hay những cái stress trong cuộc sống.
Với cái áp lực của con, nếu như chúng ta hiểu.
Thì chúng ta sẽ đồng hành được.
Và khi chúng ta đồng hành được với con.
Đó là lúc tôi nghĩ rằng là gì sẽ giúp cho con.
Của mình phát triển một cách tốt nhất.
Cả về tinh thần cũng như sức khỏe cũng như về trí tuệ.
Cha mẹ lắng nghe con cái.
Và ngược lại, con cái thấu hiểu.
Nỗi lòng cha mẹ. Những khoảng cách sẽ.
Dần thu ngắn lại. Còn tại các trường học.
Những phòng tham vấn tâm lý như thế này.
Đã được mở ra giúp các em.
Giải quyết những vướng mắc trong học đường.
Các em thường.
Gặp phải thì là cái.
Tuổi mới lớn, ví dụ như phát sinh.
Tình cảm với.
Bạn bè trong lớp.
Và thầy cô với bố mẹ.
Là những người lớn thì không hiểu.
Những cái đó và thường.
Gây áp lực ngăn cấm của học sinh.
Đấy là một. Cái thứ hai nữa là.
Vừa rồi thì cũng có thêm một cái phát sinh.
Nữa là các em mắc.
Cái Covid thì.
Cái đợt đầu đấy là đi.
Tập trung thì các em bị tâm lý.
Là mọi người không thông cảm.
Và có những cái nơi.
Thì còn bài xích cho nên các em.
Bị áp lực tâm lý.
Những lớp học mang tên hạnh phúc, ở đó.
Các con không bị áp lực về điểm số.
Mỗi ngày các em đến trường là một ngày vui.
Những câu chuyện sẻ chia của con cái.
Với bố mẹ để từ đó các em.
Có môi trường tốt nhất để học tập.
và phát triển